Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 tối ngày 15 tháng 10 của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày hôm nay thì có 3.797 ca mắc COVID-19 mới.
Cũng trong ngày hôm nay thì có 918 bệnh nhân khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca khỏi bệnh tại Việt Nam đến nay là trên 788.923 ca.
Trong ngày 14 tháng 10 thì có 1,3 triệu liều vaccine được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 59 triệu liều.
Bộ Y tế cũng vừa tiếp nhận gần 2 triệu liều vaccine COVID-19 AstraZeneca.
Do chính phủ và nhân dân Ba Lan và Hàn Quốc viện trợ cho Việt Nam.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Bộ Y tế cam kết sẽ phân bổ vaccine covid mười chín này tới các đơn vị và địa phương.
Theo tình hình thực tế để đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch khẩn cấp.
Đảm bảo phù hợp và hiệu quả.